Thưa quý vị.
Trái với sự ồn ào náo nhiệt của không khí Tết đang tràn ngập từ thôn quê đến thành thị.
Tết trên thị trấn Trường Sa hôm nay dù không được ồn ào náo nhiệt như thế.
Nhưng cũng đủ khiến cho mỗi người con xa quê đang làm nhiệm vụ nơi đầu sóng ngọn gió ấm lòng.
Và dù sắc xuân đang trải rộng trên khắp đất nước, nhưng ở Trường Sa, những đêm đứng gác.
Luôn vững chắc tay súng, canh giữ biển đảo quê hương đã trở thành khẩu hiệu của người lính đang sống.
Lao động và học tập trên mảnh đất tiền tiêu của Tổ quốc thân yêu.
Giờ này, tại thị trấn Trường Sa, không khí Tết cũng đang lan tỏa khắp nơi.
Tết ở Trường Sa không phiên chợ Tết, không chợ hoa, không trang hoàng lộng lẫy như ở nhiều nơi trên cả nước.
Nhưng Tết ở đây có ý nghĩa hết sức thiêng liêng mà không phải nơi đâu cũng có.
Điều đặc biệt của Tết nơi đây đó là sự hội tụ đầy đủ những nét văn hóa truyền thống.
Đủ hương vị Tết trên mọi miền đất nước.
Từ những đòn bánh tét, cảnh mai rực rỡ tới từ phương Nam.
Cho đến những cặp bánh chưng, bánh dày, những cây quất chĩu quả mang hương sắc phương Bắc.
Tất cả hòa vào hương vị Tết mặn nồng tại nơi vùng đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tết Nguyên đán năm nay, nơi đảo xa vẫn có mâm ngũ quả, cành mai vàng.
Đêm giao thừa có các hoạt động văn hóa văn nghệ, mừng Đảng, mừng xuân, chào cờ đầu năm.
Trồng cây, viếng đài tưởng niệm liệt sĩ, khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong các ngày Tết cổ truyền, đảo còn tổ chức các trò chơi dân gian.
Thi đấu bóng chuyền, bóng đá, tạo không khí vui vẻ, đoàn kết, thắt chặt tình quân dân trên đảo.
Nhưng trước đó có lẽ điều mà.
Ai trên đảo cũng muốn được chứng kiến là gói bánh chưng.
Những hình ảnh sau lưng tôi, quý vị và các bạn có thể bắt gặp ở bất cứ nơi nào trên đất nước Việt Nam.
Trong những ngày cận Tết này.
Thế nhưng đây là một nơi rất đặc biệt.
Đó là Trường Sa, nơi mà cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Cũng đang có những hoạt động đón Tết giống như ở trên đất liền.
Và điều này.
Một phần sẽ làm ấm lòng những chiến sĩ đang công tác, sinh sống trên đảo Trường Sa.
Tết không chỉ có mai, có đào ở khu vực hậu cần.
Không khí xuân cũng không kém phần nhộn nhịp.
Việc mổ lợn, gói bánh đã trở thành một truyền thống của quân và dân trên đảo.
Chắc hẳn không ít người sẽ ngạc nhiên khi ở đây.
Những chiến sĩ mới ở độ tuổi đôi mươi.
Nhưng việc gói bánh cũng trở nên rất thành thục. Ban đầu mới ra.

ban đầu mới ra còn bỡ ngỡ
nhưng rồi không khí phong vị ngày tết đã khiến các anh cũng quen dần với những tập tục cổ truyền
điều mà không phải nơi nào trên đất liền cũng có được